Thời gian qua, Công an tp Hồ Chí Minh đã triển khai các tổ công tác 363 gồm cảnh sát hình sự, cơ động và cảnh sát giao thông.
Thường xuyên tuần tra chấn áp tội phạm vào ban đêm, qua đó góp phần bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn.
Gần 2 giờ sáng ngày 17 tháng 5, trong quá trình tuần tra kiểm soát địa bàn, tổ công tác 363 công an quận Gò Vấp đã phát hiện hai đối tượng nghi vấn.
Qua kiểm tra hành chính, phát hiện hai đối tượng có mang theo công cụ hỗ trợ trái phép và không xuất trình được giấy tờ theo quy định.
Cùng thời điểm, tổ công tác khác đã phát hiện hai đối tượng cất giấu dao găm trong cốp xe.
Tất cả được tổ công tác 363 bàn giao cho công an phường 15 quận Gò Vấp lập hồ sơ xử lý theo quy định.
Đáng lưu ý, 3 trong 4 đối tượng này đã có tiền án tiền sự về tội cướp giật tài sản và mua bán tàng trữ ma túy.
Thời gian qua, các tổ công tác 363 cấp thành phố và cấp quận tại thành phố Hồ Chí Minh đã phát huy hiệu quả trong bảo đảm an ninh trật tự xã hội.
Nhiều đối tượng tàng trữ vũ khí thô sơ, chất ma túy, các vụ gây rối trật tự công cộng, vi phạm luật giao thông đã được phát giác xử lý kịp thời.